Thưa quý vị, theo thông tin từ Bộ Y tế, ngày hôm qua mùng 1 tháng 10, cả nước có 27.250 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Con số lớn nhất từ trước đến nay. Như vậy là tổng số ca được điều trị khỏi đã lên hơn 636.000 bệnh nhân.
Về tình hình xét nghiệm, từ ngày 27 tháng 4 đến nay đã thực hiện gần 18,7 triệu mẫu xét nghiệm.
Trong khi tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã thực hiện lên sấp xỉ 43 triệu liều.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ người trên 50 tuổi tiêm đầy đủ hai mũi vaccine đạt 60%.
Liên quan đến chùm ca bệnh tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Sở Y tế Hà Nội cho biết tính từ 18 h ngày hôm qua đến 6 giờ sáng nay.
Ghi nhận thêm 17 ca mắc, tất cả đều nằm trong khu vực phong tỏa.
Như vậy là từ ngày 30 tháng 9 đến nay, chùm ca bệnh mới này đã ghi nhận tổng cộng 20 ca nhiễm.